Của cả nước, Mường Khương có xuất phát điểm kinh tế thấp, phần lớn các khu vực giáp biên đều là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Thế nhưng vượt lên những khó khăn của điều kiện tự nhiên.
Dẻo cao này đang nỗ lực từng bước thoát khỏi nhóm huyện nghèo theo nghị quyết 30A của chính phủ.
Những năm gần đây, đời sống người dân đã đổi thay, kinh tế xã hội từng bước đi lên.
Hàng nghìn hộ đồng bào dân tộc thiểu số đang tính chuyện vươn lên làm giàu.
Những kết quả đạt được của Mường Khương về phát triển kinh tế.
So đói giảm nghèo là minh chứng rõ nét nhất cho sự vượt khó vươn lên của chính quyền và người dân nơi giải đất biên cương này.
Mường Khương là một trong ba huyện nghèo của tỉnh Lào Cai.
Được thụ hưởng chương trình giảm nghèo nhanh và bền vững theo nghị quyết 30A của chính phủ.
Là huyện vùng cao biên giới đặc biệt khó khăn của tỉnh Lào Cai, số hộ nghèo và cận nghèo cao.
Trình độ dân trí không đồng đều, cơ sở hạ tầng chưa được đầu tư đồng bộ, giao thông còn nhiều hạn chế.
Tuy nhiên, vượt lên những khó khăn ấy, chính quyền và nhân dân huyện vùng cao biên giới này.
Đã biết biến những điều ấy trở thành động lực để phát triển kinh tế.
Thông qua việc chuyển đổi cây trồng, hình thành.
Các vùng chuyên canh cây nông nghiệp rộng lớn.
Dọc đường đến các xã Bản Lầu, Nậm Chảy, huyện Mường Khương.
Những cánh đồng trồng chuối bạt ngàn trải dài thoai thoải trên khắp các quả đồi.
Phát triển vùng trồng chuối chuyên canh theo hướng hàng hóa đã trở thành cách xóa đói giảm nghèo.
Của đồng bào các dân tộc Mông, Giấy, Nùng ở khu vực giáp biên giới này.
Mường Khương là huyện có diện tích trồng chuối lớn nhất tỉnh Lào Cai với hơn 1.000 hectare được trồng.
Chủ yếu tại các xã Bản Lầu, Nậm Chảy, Lùng Vai, Thanh Bình với năng suất ước đạt.

sau khoảng hai tháng rưỡi đến ba tháng kể từ lúc bao trái khi quả chuối đã tròn căng các cạnh và có độ già
Tháng kể từ lúc bao trái, khi quả chuối đã tròn căng các cạnh và có độ già.
Người dân bắt đầu thu hoạch từng buồng lớn, vận chuyển đến nơi tập kết.
Tại đây, chuối được phân loại, chia nải, đóng thùng và vận chuyển đến các địa điểm.
bên cạnh đó chuối là loại cây dễ sống không khắt khe về điều kiện trồng và tốn ít nhân công chăm sóc hơn những cây ăn quả khác
Chuối là loại cây dễ sống, không khắt khe về điều kiện trồng và tốn ít nhân công chăm sóc hơn những cây ăn quả khác.
Nên phù hợp với trình độ canh tác nông nghiệp của bà con vùng cao.
Ban đầu, một vài hộ trồng và cho năng suất cao, thu nhập khá.
Từ đó các gia đình trong xã học hỏi nhau, dần dần chuyển diện tích trồng ngô và hoa màu.

Các thôn trồng tập trung bao gồm thôn Nậm Chảy, Nậm Pả.

Ngoài việc chủ yếu bán cho thương lái Trung Quốc, giống chuối này hiện đã bắt đầu được thị trường trong nước đón nhận.
ngoài việc chủ yếu bán cho thương lái trung quốc giống chuối này hiện đã bắt đầu được thị trường trong nước đón nhận

Với điều kiện đất đai khí hậu thuận lợi cho sản xuất nông nghiệp, với bản tính cần cù, người dân ở Nậm Chảy đã phát triển được hàng chục hecta chuối.
Đặc biệt, giống chuối này rất phù hợp với thổ nhưỡng ở đây, nên diện tích trồng chuối ở Nậm Chảy tăng nhanh trong những năm qua.
đặc biệt giống chuối này rất phù hợp với thổ nhưỡng ở đây nên diện tích trồng chuối ở nậm chảy tăng nhanh trong những năm qua

Ngô lúa sang trồng diện tích.

Nhiệm kỳ chúng tôi xác định là lấy cây chuối là mục tiêu phát triển phấn đấu cái diện tích và tăng thu nhập cho người dân.
Thì chúng tôi cũng đã trong nhiệm kỳ là chúng tôi cũng đã vận động tuyên truyền bà con nhân dân là cho đến hiện tại thì cái diện tích chuối của xã Nậm Chảy chúng tôi thì là trên ba.
Những năm gần đây, cùng với việc duy trì một số diện tích nhỏ trồng các cây nông nghiệp truyền thống như ngô, lúa, đồng bào các dân tộc huyện Mường Khương còn tận dụng diện tích đất đồi núi để mở rộng diện tích trồng cây sa nhân, bước đầu đã nâng cao thu nhập cho các hộ đồng bào, đồng thời góp phần phát huy hiệu quả trong việc bảo vệ tài nguyên rừng.
Sa nhân thuộc loại cây thân thảo, cao khoảng 2 đến 3 mét, thường được trồng xen kẽ dưới.
Tán rừng hoặc trong các khu đồi nhỏ của gia đình. Với lợi thế về điều kiện đất đai, thổ nhưỡng, khí hậu, cũng như tập quán canh tác của đồng bào dân tộc thiểu số.
Những năm qua, xã Nậm Chảy, huyện Mường Khương đã trồng hơn 350 hectare sa nhân, đem lại thu nhập cả trăm triệu đồng một năm cho một số hộ dân.
Ngoài hiệu quả kinh tế, cây sa nhân trồng dưới tán rừng còn giúp chống rửa trôi và xói mòn đất.
Góp phần bảo vệ tài nguyên rừng.
Ngoài ra, việc trồng xen kẽ loại cây này còn có tác dụng cải tạo, tăng độ phì nhiêu cho đất, tăng hệ số sử dụng đất lâm nghiệp một cách bền vững cho mảnh đất quanh năm khát nước này.
Mấy năm nay thì bà con thì cũng chuyển đổi cây trồng, thì cũng trồng cây sa nhân thì cũng rất là hiệu quả cho cái bà con.
ngoài ra việc trồng sen kẽ loại cây này còn có tác dụng cải tạo tăng độ phí nhiêu cho đất tăng độ phí nhiêu cho bà con
Theo y học cổ truyền, cây sa nhân là loại cây thuốc quý vì có giá trị dược liệu cao.
Sa nhân trồng lấy quả có thể bán tươi hoặc phơi khô để giữ được lâu.
Nhờ phù hợp với điều kiện khí hậu và thổ nhưỡng nên cây sa nhân phát triển khá tốt, cho thu nhập cao gấp 3 đến 4 lần so với sản xuất ngô, lúa.
Nhiều gia đình thấy được lợi ích kinh tế từ loại cây này nên đã tận dụng bóng dâm từ tán rừng.
Đồi đem lại nguồn thu nhập ổn định.
Việc phơi, sấy sa nhân cũng không đòi hỏi nhiều yêu cầu phức tạp.
Quá trình trồng và thu hoạch đều đơn giản, không cần phải tốn nhiều thời gian chăm sóc.
Phân bón, thuốc men nên cây sa nhân giờ đây trở thành thế mạnh của toàn huyện.
Trồng cây để phủ xanh, sau đó để trồng cây sa nhân ở dưới tán rừng để tăng thêm cái thu nhập cho người dân.
Thì có những hộ, có những năm người ta.
Có thể thu gia đình thu 700 đến 800 triệu.
Thu nhập bình quân đầu người của chúng tôi thì từ năm 2015 thì chúng tôi mới thu có 18 triệu.
Trong cái nhiệm kỳ từ 2015 20 thì cho đến hiện tại thì cái thu nhập là 31 triệu trên người trên năm.
Còn cái tỷ lệ hộ nghèo của xã Nậm Chảy chúng tôi thì hiện nay là cũng được giảm dần.
Có những năm như năm 2018 thì chúng tôi giảm tỷ lệ hộ nghèo 20%.
Còn năm 2019 là chúng tôi.
Cũng giảm 12%.
Cho đến thời điểm hiện tại thì trên địa bàn xã này vẫn còn cái tỷ lệ hộ nghèo là.
Trong những năm gần đây, Mường Khương đã trở thành vùng sản xuất hàng hóa chuyên canh lớn của tỉnh.
Với các mặt hàng nông sản chủ lực như chè hơn 3.000 hectare, chuối hơn 1.300 hectare và dứa hơn 700 hectare.
Trong các cây trồng chủ lực được Mường Khương lựa chọn.
Người dân thoát nghèo bền vững, góp phần phát triển kinh tế chung của huyện phải kể đến cây chè.
Đây là một trong những sản phẩm nông nghiệp chủ lực cấp tỉnh.
Phù hợp với thổ nhưỡng, khí hậu, không đòi hỏi kỹ thuật cao.
Phù hợp với trình độ canh tác của người dân các xã vùng cao và ít chịu rủi ro bởi thiên tai.
Qua thực tế canh tác, cây chè mang lại nguồn thu ổn định nên được người dân lựa chọn thay thế các cây trồng truyền thống như ngô, đậu tương.
Mường Khương hiện có.
Một trăm linh hectare chè được trồng tại 8 xã trong vùng quy hoạch.
Diện tích lớn nhất là xã Lùng Vai.
Tổng số hộ của thôn chúng tôi là có hiện nay là có 116 hộ. Thì có.
Các hộ trồng chè thì có 110 hộ.
Tổng diện tích chè của chúng tôi, chè kinh doanh trong thôn hiện nay là có 68 héc ta.
Sản lượng một năm thì chúng tôi tính là 1 hecta là được 15 tấn chè búp tươi.
Với giá hiện tại thì chúng tôi đang bán là 5.500 một cân chè búp tươi.
Thế thì tổng thu nhập mà một năm 1 hecta chè của chúng tôi thì nó có khoảng được khoảng 60 triệu một năm.
Lùng Vai là một trong các xã biên giới của huyện Mường Khương.
Cách đây nhiều năm, Lùng Vai vốn thuộc một nông trường chè rộng lớn.
Xác định đây là loại cây nông nghiệp chủ lực.
Chính quyền, đảng ủy xã đã cho nhân rộng.
Diện tích trồng chè trên toàn xã, biến Lùng Vai trở thành vùng chuyên canh chè có tiếng của huyện Mường Khương.
Từ khi trồng chè đến bây giờ thì là cái tỷ lệ hộ nghèo của xã thì có giảm đáng kể.
Hiện nay là cây chè là cây thu nhập chính và góp phần thu nhập cho bình quân đầu người của xã là tương đối là cao.
Hiện nay cả xã thu nhập là trên 30 triệu một trên người trên năm.
Đó cũng là để xã Đồng Vai là hoàn thành chương trình xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn huyện Mường Khương, ngoài một số doanh nghiệp thu mua chế biến chè búp tươi.
Thì còn có một số hộ gia đình vẫn giữ nghề chế biến chè truyền thống như gia đình bà Kim.
Bà Kim bắt đầu chế biến chè từ hàng chục năm trước.
Nhận thấy diện tích chè ở địa phương có chất lượng tốt, lại trồng nhiều.
Nên bà thu mua của bà con quanh thôn về chế biến.
Theo phương pháp truyền thống.
Về sau nhiều gia đình trong xã, thậm chí ở cả bản Sen, xã lân cận Lùng Vai.
Hay thị trấn Mường Khương cũng mang chè tới bán cho bà.
Việc thu mua, chế biến chè đã mang lại thu nhập ổn định cho gia đình.
Giúp bà con đủ chi phí trang trải cho con cái ăn học nên người.
Tôi cảm thấy là tất cả các cái cây trồng của dân thì chỉ tôi tâm huyết nhất là cây chè.
Gắn bó với tôi là hơn 20 năm nay rồi.
Thì coi như là tôi chỉ có trước là nhà tôi trồng 1 hecta tư.
Tôi thấy là cây chè là hiệu quả nhất.
Mà coi thu nhập là đảm bảo được đời sống trong gia đình.
Từ đấy thì tôi trồng xong nhưng mà gia đình là tự chế biến.
Rồi là tôi giúp bà con là mua thêm để tôi tự chế biến.
Thì tôi sinh được bốn đứa cháu.
Thì coi nuôi các con cháu hai trai hai gái.
Nhưng mà đến nay thì các cháu cũng đã trưởng thành.
Với hai máy sao chè.
Dùng củi đốt.
Hàng ngày, bà Kim có thể chế biến vài chục cân chè tươi.
Quá trình chế biến chè vẫn dùng nhiều phương pháp truyền thống.
Từ cách căn chỉnh nhiệt độ khi sao chè.
Cho đến việc đánh mốc, lên hương.
Tâm huyết với chè.
Bà Kim đã tạo nên thương hiệu chè của riêng gia đình mình.
Từ những hộ gia đình nhỏ lẻ như gia đình bà Kim.
Cho tới các công ty thu mua chế biến chè có quy mô trên địa bàn huyện.
Đã giúp cho việc bao tiêu đầu ra của chè.
Được ổn định.
Nhờ đó bà con nông dân yên tâm phát triển kinh tế nhờ cây chè.
Từ nhiều năm nay.
Cây quýt ngọt được xem là loại cây trồng xóa đói giảm nghèo bền vững.
Cho nhiều hộ gia đình ở Mường Khương.
Đặc biệt là khi triển khai dự án sản xuất quýt an toàn.
Theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và xác lập quyền chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm quýt Mường Khương.
Giá trị kinh tế mang lại từ loại cây trồng này.
Được nâng lên rõ rệt.
Khẳng định được chỗ đứng trên thị trường.
Là một trong những hộ có diện tích quýt lớn ở thị trấn Mường Khương.
Đến nay, gia đình chị Lùng Thị Súy có hơn 2.000 gốc quýt đang đến vụ thu hoạch.
Với diện tích trồng quýt tương đối lớn.
Thu hoạch của gia đình lên đến hơn trăm triệu đồng mỗi năm.
Mặt khác, gia đình chị cũng đang triển khai trồng quýt theo tiêu chuẩn VietGAP.
Giúp cho việc tiêu thụ sản phẩm được thuận lợi hơn trước rất nhiều.
Đặc biệt, giá thành mỗi kg quýt đã tăng từ 1,2 đến 1,5 lần so với trước đây.
Toàn bộ vạt đồi này trước kia là cây ngô.
Cách đây khoảng 4-5 năm, gia đình tôi chuyển sang trồng quýt ngọt.
Cấy lúa và trồng ngô thì chỉ đủ để ăn thôi.
Giờ trồng quýt thì thu nhập cao hơn gấp 3 lần so với trước.
Trồng quýt vất vả nhất là lúc đi bón phân vì gia đình trồng nhiều.
Nên để bón phân hết diện tích đất trồng quýt thì rất lâu, còn lại thì cũng không có gì vất vả.
Để áp dụng quy trình sản xuất quýt theo tiêu chuẩn VietGAP được thuận lợi.
Các cơ quan khuyến nông đã luôn đồng hành cùng với người dân trong quá trình sản xuất, chăm bón, thu hoạch.
Vào những thời điểm quan trọng của mùa quýt, các kỹ thuật từ cắt tỉa cành, làm cỏ, chăm sóc quả.
Đều được cán bộ khuyến nông xuống tận vườn tập huấn.
Hướng dẫn cho người dân.
Ngoài ra, các cán bộ kỹ thuật thường xuyên tới tận thôn bản tuyên truyền vận động người dân.
Tập trung hướng dẫn bà con nhân dân áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất để nâng cao hiệu quả.
Nhất là việc trồng quýt theo quy trình VietGAP.
Bởi vậy, người trồng quýt luôn thực hiện nghiêm túc quy trình sản xuất nhằm bảo vệ thương hiệu quýt sạch Mường Khương.
Thị trấn Mường Khương thì diện tích quýt thì cũng bắt đầu được thực hiện trồng rầm rộ vào năm.
2012 trở lại đây.
Thì cái diện tích được thu hoạch thì cách đây khoảng 4-5 năm nay thì cũng đã được thu hoạch với một số diện tích rất là nhỏ.
Nhưng mà bắt đầu từ 2018 đến nay thì diện tích thu hoạch cũng hơn 100 ha trở lên.
Ở huyện Mường Khương, nương đồi có độ dốc lớn, nhiều đá, trong khi khí hậu khắc nghiệt và thiếu nước.
Nên các loại nông sản như lúa, ngô cho năng suất rất thấp.
Thổ nhưỡng ở đây lại rất phù hợp với cây quýt.
Cây quýt đã và đang khẳng định được vai trò của mình và có những đóng góp không nhỏ vào tăng trưởng kinh tế nông nghiệp của huyện.
Theo đánh giá, cây quýt trồng sau khoảng 4 năm đã có thể cho thu hoạch.
Sau 5 năm sẽ cho thu hoạch ổn định với năng suất bình quân đạt trên 10 tấn một hectare.
Thực tế đã chứng minh hiệu quả kinh tế mang lại khi sản xuất quả quýt ngọt theo hướng VietGAP.
Nhờ chuyển đổi cây trồng mà trên vùng đất này đã xuất hiện ngày càng nhiều.
Hộ gia đình khá, giàu.
Bộ mặt khu vực nông thôn vùng cao của huyện Mường Khương dần thay đổi theo hướng tích cực.
Từ một mảnh đất khô cằn đá sỏi.
Đến nay đã trở thành những triền đồi phủ xanh bởi cả trăm hecta chè, chuối, cây ăn quả bốn mùa tươi tốt.
Mường Khương đã chuyển mình thay da đổi thịt.
Đó không chỉ là thành quả của sự chăm chỉ, chịu khó của đồng bào các dân tộc dọc các xã vùng biên.
Mà còn nhờ tư duy đổi mới của các cấp chính quyền.
Giờ đây, dẻo cao biên giới này không còn phải lo đến cái nghèo, cái đói đeo bám.
Bà con đã nhìn thấy tương lai trên những vạt đồi xanh màu sự sống.
Để thực hiện có hiệu quả công tác xóa đói giảm nghèo.
Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Mường Khương đã thực hiện đồng bộ các giải pháp đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng, chuyển dịch mạnh cơ cấu kinh tế, thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội.
Tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức của nhân dân, khắc phục tư tưởng trông chờ ỉ lại.
Qua đó từng bước cải thiện đời sống vật chất, tinh thần của đồng bào các dân tộc, góp phần xóa đói giảm nghèo bền vững.
Thành quả thu được từ những chính sách phát triển ấy đã giúp cho kinh tế, đời sống của đồng bào các dân tộc huyện vùng biên Mường Khương thay đổi mạnh mẽ.
Để cùng tìm hiểu về các chính sách, chủ trương thúc đẩy kinh tế, hình thành vùng chuyên canh cây nông nghiệp rộng lớn như hiện tại.
Chúng tôi đã có cuộc trò chuyện với ông Lê Ngọc Dương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mường Khương ngay sau đây.
Đầu tiên thì xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, huyện Mường Khương là một huyện có nhiều địa bàn thôn bản cũng như là các xã giáp biên.
Thì không biết là cái trở ngại lớn nhất trong cái công tác xóa đói giảm nghèo là gì ạ?
Mường Khương là một trong các cái huyện 30A, vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh Lào Cai.
Điều kiện vị trí địa lý, địa hình, giao thông đi lại là hết sức là khó khăn.
Và đặc biệt nữa là Lào Cai thì có trên 75 km đường biên giới trên đất liền.
Nên là cái điều kiện sản xuất, đời sống, phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng là rất là khó khăn.
Cụ thể ở đây là cái cơ sở hạ tầng mặc dù đã được đầu tư nhưng mà cho đến nay thì cũng chỉ đạt được cái mức tối thiểu.
Cái nữa là một số cái thôn vùng sâu thì hiện nay là chúng ta cũng chưa đầu tư đầy đủ được cái hệ thống đường giao thông kết nối giữa các cái thôn bản.
Cái nội vấn đề thứ hai nữa là cái đất sản xuất cho người dân.
Mường Khương là cái huyện miền núi, độ dốc rất là lớn và cái quỹ đất sản xuất nông nghiệp nó không có nhiều.
Cho nên là nhiều vùng là người ta cũng thiếu cái đất sản xuất.
Một vấn đề nữa là người dân thì vùng cao, vùng sâu thì với trên 80% đồng bào dân tộc thiểu số.
Cho nên là cái trình độ sản xuất rồi là phong tục tập quán còn nhiều cái lạc hậu.
Cho nên là chúng ta chưa áp dụng được các cái kỹ thuật sản xuất tiên tiến rồi lại nó phù hợp với các cái quy định về kỹ thuật.
Cho nên là chưa tạo được ra được cái sản phẩm giá trị cao và chưa tạo được một cái sản phẩm hàng hóa quy mô lớn để chúng ta tạo thành một cái chuỗi giá trị và mang lại giá trị cao cho người dân.
Xóa đói giảm nghèo luôn là vấn đề được quan tâm nhiều nhất đối với các địa bàn giáp biên.
Vậy thì hiện nay thì huyện Mường Khương đang triển khai những các cái chính sách cũng như là những các chương trình như thế nào để góp phần giúp cho bà con xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế chung của huyện ạ?
Huyện Mường Khương thì cũng như là các cái huyện 30A khác trên toàn quốc hiện nay cũng đang được hưởng các cái chính sách hỗ trợ người dân như là chương trình cái nghị quyết 30A của Chính phủ, cái chương trình 135, rồi chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Rồi là cái đề án 2086 của Thủ tướng Chính phủ.
Đấy là những cái chính sách của Trung ương.
Ngoài ra thì tỉnh Lào Cai thì Hội đồng Nhân dân cũng ban hành cái nghị quyết số 12 về khuyến khích phát triển nông nghiệp.
Trong đó là đặc biệt là quan tâm đến đồng bào vùng cao, vùng biên giới.
Trong đó là có Mường Khương.
Thông qua các cái chương trình mục tiêu quốc gia và cái hỗ trợ của Trung ương thì huyện Mường Khương trong cái giai đoạn 2015-2020 thì cũng đã xây dựng các cái nghị quyết, các cái đề án chuyên đề.
Và chương trình kế hoạch.
Để phát triển kinh tế xã hội nói chung, cũng như là ưu tiên các nguồn lực để cho phát triển các cái nông thôn cũng như là nâng cao đời sống của người dân biên giới, dân tộc thiểu số.
Sau một thời gian triển khai thì các chính sách cũng như là chương trình này đã phát huy cái hiệu quả của mình như thế nào trong cái công tác xóa đói giảm nghèo cũng như là giúp cho đời sống của bà con được cải thiện ạ?
Các chính sách này là cái hỗ trợ rất là tốt của trung ương, của địa phương đối với người dân.
Và đối với các cái huyện vùng khó khăn.
Thông qua các cái chương trình hỗ trợ như vậy thì hạ tầng được nâng lên, rồi là cái điều kiện sản xuất được nâng lên, rồi là cái hỗ trợ cho người dân về giống, về kỹ thuật nuôi trồng chăm sóc, là phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Rồi là thông qua đó thì làm tăng được cái sản lượng, tăng được giá trị và tăng được cái nguồn thu, cái thu nhập cho người dân.
Thì thực tế thì hiện nay thì trên địa bàn huyện thì cũng đã tạo được rất nhiều cái vùng nguyên liệu, một số cái cây rất là tốt.
Chẳng hạn như là vùng chè, một cái vấn đề nữa là cây chuối thì hiện nay các xã vùng thấp, Nậm Chảy và các xã vùng thấp thì hiện nay là cũng đã có một cái diện tích rất là lớn.
Ngoài cây chè, cây chuối thì chúng tôi còn có cái vùng dứa, cái diện tích hiện nay cũng trên 700 hecta, tạo ra được cái giá trị rất là lớn để nâng cao cuộc sống của người dân.
Và cũng là cái vùng nguyên liệu để cung cấp cho cái nhà máy hoa quả mà đang đầu tư ở xã Lùng Vang.
Trong thời gian tới đây thì huyện sẽ có những chương trình cũng như là chủ trương chính sách như thế nào để thúc đẩy kinh tế phát triển cũng như là tận dụng cái vùng nguyên liệu lớn mà mình đang có sẵn ạ?
Cái giai đoạn hiện tại cũng như là giai đoạn đến 2025.
Thì huyện Mường Khương cũng xác định là xây dựng một số cái đề án trọng tâm mang tính chất đột phá.
Trong đó tập trung vào vấn đề phát triển nông nghiệp, rồi là cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Và theo cái hướng là sản xuất quy mô lớn, áp dụng các công nghệ kỹ thuật và tạo thành một cái vùng nguyên liệu lớn, rộng, quy mô.
Với các cái nhà máy sơ chế, chế biến các cái sản phẩm từ nông nghiệp và đăng ký các cái thương hiệu, nhãn hiệu và tiếp thị đối với thị trường.
Làm sao mà tạo được một cái chuỗi giá trị, một cái quy trình sản xuất chặt chẽ, kỹ thuật, năng suất, hiệu quả từ cái vùng nguyên liệu cho đến canh tác, sản xuất, chế biến rồi là tiêu thụ trên thị trường.
Vâng, hy vọng là thời gian tới đây thì huyện Mường Khương sẽ có những thay đổi đáng kể. Xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Đảng viên đi trước, làng nước theo sau, thực hiện theo tinh thần đó, những người đảng viên gương mẫu tại các thôn, bản, vùng biên giới của huyện Mường Khương đã nỗ lực phấn đấu trở thành tấm gương tiêu biểu trong mọi hoạt động.
Đặc biệt là trong công cuộc phát triển kinh.

Trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn chân dung một nữ đảng viên, nữ bí thư chi bộ trẻ tuổi người dân tộc Nùng.
Nậm Chảy là một xã biên giới của huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai với 10 dân tộc cùng sinh sống.
Nậm Chảy là một trong những xã có nhiều khó khăn trong công tác phát triển đảng viên do một số yếu tố tác động, trong đó yếu tố đặc thù là xã biên giới.
Vì vậy, tìm kiếm tạo nguồn đảng viên trẻ rất khó khăn. Đảng viên là nữ lại càng khó tìm hơn.
Chị Thương là một trong số các đảng viên nữ tiêu biểu của xã. Không chỉ vậy, chị còn được bà con tin tưởng bầu giữ chức bí thư chi bộ thôn khi mới 29 tuổi.
Với bản thân mình thì là một đảng viên trẻ và cũng là một bí thư chi bộ thì mình không phải mình cũng là người đóng vai trò là tuyên truyền cho bà con để thực hiện.
Cái chuyển đổi cơ cấu cây trồng, một phần nữa mình cũng phải học từ bà con là cái chuyển đổi cơ cấu cây trồng để mạnh dạn.
Tuyên truyền cho những hộ mà chưa dám chuyển đổi để chuyển sang cây trồng cây chuối để có thu nhập cao hơn, để ổn định hơn.
Đảng viên trong thôn bản sẽ là người gương mẫu thực hiện trước để cùng chi bộ tham gia họp thôn để vận động nhân dân cùng thực hiện.
Với vai trò là đảng viên, không.
Chỉ tham gia các hoạt động đoàn thể, xây dựng nông thôn mới, chị còn luôn phấn đấu trở thành tấm gương trong phát triển kinh tế, xây dựng nông thôn mới.
Ngay khi nhận thấy mô hình trồng chuối ở một vài thôn lân cận đem lại thu nhập tốt cho người dân, chị học người dân mua giống chuối về trồng.
Khi kinh tế gia đình có vững thì bà con nông dân mới tin tưởng mà làm theo.
Mặc dù mới triển khai trồng rộng rãi một vài năm gần đây, nhưng rất nhanh sau đó.
Chuối đã trở thành cây ăn quả chủ lực, không chỉ giúp nhiều gia đình xóa đói giảm nghèo mà còn mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Riêng tại thôn Nậm Chảy, đến hiện tại, 95% số hộ dân đã chuyển đổi từ trồng ngô, lúa sang trồng chuối, bởi năng suất và thu nhập từ chuối cao hơn gấp 2 đến 3 lần.
Chuối là loại cây cho năng suất cao nếu trồng và chăm bón tốt.
Mặt khác, chuối còn tận thu được cả.
Lá, thân để chế biến hoặc bán cho các địa phương khác.
Ngoài việc thu hoạch chuối, chị Thương cùng bố mẹ còn tận dụng lá chuối đem phơi khô để bán cho thương lái, cũng mang lại một khoản thu nhập không nhỏ, giúp gia đình chị có thêm chi phí và tự tin để đầu tư cho việc trồng cây chuối.
Sau một vài năm, chị trở thành tấm gương đảng viên phát triển kinh tế giỏi, có thể làm giàu trên chính mảnh đất quê hương mình.